Bản đồ khu vực, Đức Trọng thể hiện vị trí đắc địa với các huyết mạch giao thông lớn như quốc lộ 20 nối thành phố Hồ Chí Minh, quốc lộ 27, 28B nối các tỉnh Tây Nguyên và Duyên Hải, Nam Trung Bộ. Tuyến cao tốc Liên Khương Dầu Giây đang hình thành và cảng hàng không Liên Khương.
Đức Trọng nằm trên tuyến giao thương quan trọng của tỉnh Lâm Đồng, kết nối miền Trung, Tây Nguyên và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Phát huy lợi thế.

Đây là điều rất tốt và là sự mong muốn của nhiều người.
Cùng với chăm lo phát triển kinh tế, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, Đức Trọng luôn chú trọng phát triển sự nghiệp giáo dục vững chắc, chất lượng và hiệu quả.
Toàn huyện có hơn 78% trường học được công nhận đạt chuẩn quốc gia.
Đây là ngôi trường có bề dày thành tích của huyện.
Những năm gần đây, trường Trung học phổ thông Chu Văn An liên tục đạt giải cao tại nhiều cuộc thi cấp tỉnh và quốc gia.
Gác chuyện thành tích của trường, thầy phó hiệu trưởng đã nhìn nhận môi trường giáo dục của huyện. Ở huyện Đức Trọng thì về mặt kinh tế.

Động có chất lượng cao. Ngược hành trình xây dựng huyện nông thôn mới Đức Trọng, cách đây 10 năm, thu nhập bình quân đầu người của huyện chỉ đạt 23 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo hơn 8.
Một thị xã thì không phải là chúng tôi muốn là nó có thành tích ở trên giấy.
Phải thực chất để phát triển nó thành đúng một cái tiêu chuẩn thị xã.
Mà muốn như thế thì chúng ta phải phân tích đánh giá cái chỉ tiêu để chúng ta thực hiện.
Nhưng mà muốn được cái việc đó thì phải làm kỹ.
Chúng tôi cho rằng ở mức thị xã đối với Đức Trọng là đủ điều kiện và đủ chín mùi.
Để phát triển một cái thị xã trong tương lai.
Nó là vệ tinh giúp cho thành phố Đà Lạt.
Cũng như hỗ trợ về kinh tế giao thương cho các huyện lân cận cũng sẽ là tốt.
Đức Trọng đang hội đủ các yếu tố thuận lợi về điều kiện tự nhiên, giao thông, giao thương.
Trí tuệ và trách nhiệm cao của hệ thống chính trị.
Cùng sự đồng lòng của các tầng lớp nhân dân.
Để chứng tỏ vị thế của mình trên biểu đồ phát triển của tỉnh Lâm Đồng.
Trong tương lai không xa, Đức Trọng sẽ phá vỡ lớp vỏ kén tiềm năng.
Để trở thành đối.
Thì năng động và bức tranh tươi đẹp.
Qua ô cửa phi cơ cất cánh trên phi trường Liên Khương.